Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành bộ tiêu chí xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao giai đoạn hai nghìn.
Từ bộ tiêu chí này, tỉnh Lâm Đồng quy định các xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao phải đáp ứng 3 tiêu chí mới.
Theo đó, các xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao phải đạt tỷ lệ từ 70 đến 75% cứng hóa đường trục thôn.
Liên thôn, đường chính nội đồng vận chuyển hàng hóa thuận tiện, 90% diện tích đất nông nghiệp chủ động nước tưới.
Hộ dân sử dụng điện thường xuyên, 95% số trường học các cấp có cơ sở vật chất và thiết bị dạy học đạt chuẩn quốc gia.
Người dân tham gia bảo hiểm y tế, 100% hộ dân sử dụng nước hợp vệ sinh, 85% số hộ có chuồng trại chăn nuôi bảo đảm vệ sinh môi trường.
Thu nhập bình quân đầu người cao hơn 1,3 lần thời điểm đạt chuẩn xã nông thôn mới.
Mỗi xã phải xây dựng từ 1 đến 2 mô hình nông nghiệp công nghệ cao có doanh thu cao 1,5 lần.
Bình quân trên đơn vị diện tích đất toàn tỉnh.
Tính đến nay, tỉnh Lâm Đồng hiện có 77 trên 116 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm hơn 66% số xã.